Chia sẻ trong buổi lễ kỷ niệm 48 năm ngày giành chiến thắng của nước Cộng hòa Nhân dân Bangladesh diễn ra tại Hà Nội.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Bangladesh tại Việt Nam mong muốn được tăng cường hợp tác nhiều mặt với Việt Nam.
Để cùng nhau tiến tới mục tiêu đưa kim ngạch thương mại song phương đạt 2 tỷ usd vào năm 2025.
Kể từ khi giành chiến thắng trong cuộc chiến tranh giải phóng Bangladesh diễn ra tại Nam Á từ năm 1971 đến nay.
Bangladesh đã có sự phát triển nhanh chóng và đã đạt nhiều thành tiệu về xã hội.
Trong đó có việc trao quyền cho phụ nữ, giảm tỷ lệ tử vong cho bà mẹ trẻ em, đạt nhiều mục tiêu thiên niên kỷ.
Chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao ngày 11 tháng 2 năm 1973, Việt Nam và Bangladesh luôn duy trì quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác tốt đẹp.
Hai nước luôn sát cánh và ủng hộ lẫn nhau trong công cuộc xây dựng, bảo vệ độc lập chủ quyền và phát triển kinh tế ở mỗi nước.
Hiện Bangladesh đang tích cực triển khai chiến lược tầm nhìn 2045.
Đặt mục tiêu đưa đất nước gia nhập nhóm nước có mức thu nhập trung bình và trở thành một nước số hóa có nền khoa học công nghệ phát triển tiên tiến.